Thưa quý vị, Hà Nội, nơi được mệnh danh là thành phố di sản.
Đang hiện diện gần 1,8 nghìn di sản văn hóa phi vật thể ở nhiều loại hình.
Từ tri thức dân gian, tập quán xã hội và tín ngưỡng đến nghệ thuật trình diễn dân gian.
Góp phần duy trì sức sống của các di sản có công sức sáng tạo.
Gìn giữ, trao truyền của hàng nghìn nghệ nhân trên địa bàn.
Sau gần một năm nghị quyết 23 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về quy định chế độ đãi ngộ, hỗ trợ nghệ nhân đi vào cuộc sống.
Hơn 100 nghệ nhân đã nhận được sự hỗ trợ đầy thiết thực.
Bên cạnh đó, thành phố cũng bố trí kinh phí cho các nghệ nhân thực hiện truyền dạy cho thế hệ trẻ.
Hoạt động này có ý nghĩa vô cùng to lớn, kịp thời động viên và khích lệ các nghệ nhân.
Tiếp tục gìn giữ, bảo vệ, trao quyền, quảng bá, phát huy giá trị các di sản.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Đã có.
Một thời.
Vào những đêm trăng thanh gió mát, đình làng Ngãi Cầu ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Luôn rộn rã tiếng trống chầu, những câu hát tuồng và nườm nượp bà con đến chờ đợi những buổi biểu diễn.
Nhưng đó chỉ còn là hoài niệm. Đã qua rồi, cái thời vàng son của tuồng An Khánh danh bất hư truyền.
Cuộc sống thay đổi, kéo theo đó là những đổi thay mà bản thân những nghệ nhân tâm huyết, cố níu.
Vẫn yếu ớt.
Cần có sự chung tay của cộng đồng, sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng trong việc bảo tồn, gìn giữ di sản.
Từ mùng 8 tháng Giêng cho tới hết tháng 3 âm lịch ấy, là phải hát tuồng suốt.
Gia đình cụ nào mà lên lão 50 tuổi cũng phải có hát tuồng.
Hát một hoặc hai đêm, hát hai một tuồng.
Cho nên chúng tôi thành lập cái đội tuồng, mà cái đội tuồng của chúng tôi là.
Đến bây giờ thì là phải chăng là chỉ còn có mình tôi, còn các vị là xuôi hết cả rồi, không còn ai nữa.
Bây giờ mình phải nói là không có nhà bảo trợ.
Thì từ chính quyền địa phương rồi đến phòng văn hóa xã, rồi đến phòng văn hóa huyện lưu ý quan tâm.
Bởi vì tôi vẫn nói rằng đây là gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc.
Giống như tuồng, các loại hình nghệ thuật truyền thống khác của Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng cũng có những giai đoạn đứng trước nguy cơ khủng hoảng, mai một, thậm chí là thất truyền.
Thống kê từ Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho hay, hiện trên địa bàn Hà Nội có khoảng hơn 1.790 di sản văn hóa phi vật thể với đa dạng loại hình.
Từ nghề thủ công truyền thống, tập quán xã hội và tín ngưỡng đến nghệ thuật trình diễn dân gian.
Di sản phi vật thể mai một giữa đời sống hiện.
Đại là điều hiển hiện trước mắt. Và những nghệ nhân dân gian chính là kho tàng sống duy nhất có khả năng lưu giữ, bảo tồn và làm sống lại các di sản phi vật thể.
Với bối cảnh đó, những năm qua, thành phố Hà Nội đã có các chính sách hỗ trợ nghệ nhân gìn giữ, trao truyền.
Trong đó, nghị quyết số 23 do Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành ngày 8 tháng 12 về quy định chế độ đãi ngộ hỗ trợ nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú, nghệ nhân và câu lạc bộ tiêu biểu trong lĩnh vực di sản văn hóa.